hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Như vậy, giá xăng trong nước có lần giảm đầu tiên sau đà tăng 6 lần liên tiếp kể từ đầu năm đến nay.
Trước đó, từ kỳ điều hành giá xăng dầu đầu năm ngày 11 tháng 1 đến kỳ điều hành ngày 11 tháng 3 đã có 6 kỳ điều hành tăng giá.
Giá xăng dầu các loại tăng khoảng 4.625 đến 7.030 đồng một lít hoặc kg tùy loại xăng dầu, tương đương tăng khoảng 24,9 đến.
Không chỉ xăng, giá các mặt hàng dầu tại kỳ điều hành lần này cũng được điều chỉnh giảm tương đối mạnh.
Giá bán đối với mặt hàng dầu diesel hiện còn 63.633 đồng một lít, dầu hỏa là 22.245 đồng một lít và dầu ma rút là 20.432 đồng một kg.
Ở kỳ điều chỉnh lần này, Liên Bộ Tài chính Công Thương đã trích lập quỹ bình ổn giá đối với mặt hàng xăng E5 RON 92 là 200 đồng một lít.
Trích quỹ bình ổn với xăng RON 95 ở mức 50 đồng một lít, dầu hỏa 300 đồng một lít, dầu diesel 400 đồng một lít.
Thời gian qua, giá xăng dầu tăng nóng đang tác động tiêu cực đến phục hồi kinh tế, đời sống nhân dân, tình hình kinh tế vĩ mô và kiểm soát lạm phát.
Hiện nay, thị trường xăng dầu trên thế giới tiếp tục diễn biến phức tạp do ảnh hưởng của nhiều yếu tố, đặc biệt là căng thẳng chính trị giữa Nga và Ukraine.
Trong khi nguồn cung xăng dầu tại Việt Nam vẫn tiếp tục có tình trạng thiếu hụt do nhà máy lọc hóa dầu Nghi Sơn cắt giảm công suất.
Để kìm giá xăng dầu, chính phủ đề nghị giảm 50% thuế bảo vệ môi trường với xăng và dầu.
Theo đó, giảm 2.000 đồng một lít xăng, 1.000 đồng một lít hoặc 1 kg với dầu diesel, dầu mazut, dầu nhờn, mỡ nhờn và 700 đồng một lít với dầu hỏa.
Mức này dự kiến sẽ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 4.
Nếu nghị quyết này được Ủy ban Thường vụ Quốc hội thông qua, thì giá xăng từ ngày 1 tháng 4 sẽ được giảm 2.200 đồng một lít, gồm VAT, và giá dầu cũng sẽ được điều chỉnh 1.100 đồng một lít.
Chiều ngày 23 tháng 3, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ xem xét thông qua nghị quyết về mức thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu, mỡ nhờn đến hết ngày 31 tháng 12.
Đây là chương trình dự kiến phiên họp thứ 9 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, vừa được Văn phòng Quốc hội công bố.